Thưa quý vị, kể từ ngày 1 tháng 7, quy định mới của luật kinh doanh bất động sản bắt buộc các dự án khi bán ra phải nhận được sự bảo lãnh của ngân hàng.
Đây được xem là một quy định cần thiết nhằm đảm bảo an toàn cho khoản tiền đã đóng của người mua nhà.
Tuy nhiên thì sau khi đi vào triển khai thì quy định này đã bắt đầu xuất hiện những bất cập.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Từng rất kỳ vọng vào sự bảo lãnh của ngân hàng khi ký kết hợp đồng mua bán căn hộ.
Vị khách hàng này đã hết sức bất ngờ khi biết ngân hàng được quảng cáo là bảo lãnh cho dự án lại không nằm trong danh sách các ngân hàng được cấp phép của Ngân hàng Nhà nước. Người ta cũng có đưa cho mình những cái dự án và ở đó thì cũng có các cái ngân hàng bảo lãnh cho cái dự án đó, thì mình cũng cảm thấy an.
Mà thực sự khi mà mình về có tìm hiểu lại kỹ một số thông tin thì thấy là cái ngân hàng đó người ta đưa ra thì cái tên của ngân hàng đó thì lại chưa nằm trong danh sách các ngân hàng được bảo lãnh cái dự án đó.
Thế nên là cũng rất hoang mang, nhưng cũng may là mình chưa mua nhà ở khách sạn đó.
Được ngân hàng bảo lãnh đang được xem là một chiêu quảng cáo hữu hiệu của các chủ đầu tư khi tiếp thị cho người mua nhà.
Tuy nhiên thì với sức khỏe hiện tại.
Không phải ngân hàng nào cũng đủ tiêu chuẩn để đứng ra bảo lãnh cho các dự án bất động sản.
Một khi mà không khống chế, không hạn chế một cái số lượng dự án đứng ra bảo lãnh, một cái lượng tiền đứng ra bảo lãnh mà đôi khi nó xảy ra rủi ro, thì những cái này là phải rất là lường đến những vấn đề này.
Bởi vì như tôi đã đề cập đến, dự án bất động sản nó không phải là những dự án nhỏ mà nó thông thường nó là khoảng nhỏ cũng là hàng trăm tỷ.
Và lớn thì hàng nghìn tỷ, thậm chí.
Nhiều hơn thế nữa.
Thế thì rõ ràng đây là một vấn đề.
Đây là một vấn đề phải đặt ra và phải xem xét, cân nhắc giữa các tổ chức tín dụng cũng như là các chủ đầu tư mà được ông ngân hàng đứng ra bảo lãnh.
Tính đến ngày 27 tháng 8, theo danh sách được Ngân hàng Nhà nước công bố, có 38 ngân hàng đủ điều kiện bảo lãnh cho dự án bất động sản.
Lời khuyên của các chuyên gia đối với người mua nhà đó là tìm hiểu thật kỹ thông tin, đặc biệt là danh sách ngân hàng được phép bảo lãnh bất động sản để có được sự lựa chọn đúng đắn.
Khách hàng mua nhà đấy thì không phải là trong mọi trường hợp mà đều đảm bảo được vấn đề này mà không có rủi ro.
Khi mà ngân hàng đứng ra bảo lãnh các cái khách hàng mà khách hàng ruột của ngân hàng chẳng hạn, các chủ đầu tư ruột của ngân hàng mà trước đây ngân hàng đã từng cho vay vốn là ruột.
Thậm chí đôi khi người ta nói có thể trong nháy nháy đấy là các cái chủ đầu tư sân sau, thì rõ ràng trong vấn đề bảo lãnh này là chỉ là bảo lãnh nội bộ mà thôi.
Thì trong trường hợp này nó chỉ mang tính hình thức.
Và trường hợp này thì rõ ràng ở một chừng mực nhất định thì người mua nhà vẫn chưa hẳn đã hết được cái rủi ro là mình ứng tiền cho chủ đầu tư thì chủ đầu tư sẽ đảm bảo sử dụng đúng mục đích cái đồng tiền của mình, và cái thứ hai là đúng tiến độ để đến hạn giao được nhà.
Cũng theo giới phân tích, kể cả đối với những ngân hàng đã được cấp phép bảo lãnh cho dự án bất động sản, cơ quan quản lý vẫn cần phải có sự kiểm soát chặt chẽ.
Tránh tình trạng một ngân hàng đứng ra bảo lãnh cho nhiều dự án, dẫn đến việc không đủ khả năng thanh toán cho người mua nhà.
Khi xuất hiện rủi ro.